Ngay sau phiên bế mạc Hội nghị Trung ương 9 khóa 13, các đồng chí lãnh đạo chủ chốt đã họp để nghe đánh giá tình hình công việc của đất nước trong thời gian vừa qua.
Và tập trung cho ý kiến chỉ đạo để triển khai công việc trong thời gian tới theo kết luận Hội nghị Trung ương 9 khóa 13 đã đề ra.
Đây là cuộc họp lãnh đạo chủ chốt đầu tiên sau khi Hội nghị Trung ương 9 khóa 13 đã thông qua một số nội dung quan trọng và giới thiệu nhân sự.
Để Quốc hội khóa 15 bầu các chức danh Chủ tịch nước, Chủ tịch Quốc hội.
Đồng chí Tổng Bí thư chúc mừng việc Trung ương thống nhất rất cao giới thiệu đồng chí Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Để Quốc hội khóa 15 bầu giữ chức Chủ tịch nước và đồng chí Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Để Quốc hội khóa 15 bầu giữ chức Chủ tịch Quốc hội.
Có thể khẳng định trong nửa đầu nhiệm kỳ khóa 13 và nửa đầu năm 2024, Bộ Chính trị, Ban Bí thư, lãnh đạo chủ chốt, đứng đầu là Tổng Bí thư.
Nguyễn Phú Trọng đã luôn luôn giữ vững sự đoàn kết thống nhất, phối hợp chặt chẽ lãnh đạo, chỉ đạo hoàn thành tốt các nhiệm vụ theo chương trình kế hoạch đã đề ra.
Đặc biệt tổ chức thành công nhiều sự kiện chính trị quan trọng, xử lý kịp thời, có hiệu quả các vấn đề đột xuất phát sinh, kinh tế vĩ mô ổn định, lạm phát được kiểm soát.
Các cân đối lớn cơ bản được bảo đảm, các lĩnh vực quốc phòng, an ninh, đối ngoại, xây dựng, chỉnh đốn Đảng, phòng chống tham nhũng tiêu cực đạt nhiều kết quả tích cực.
Về một số công việc trọng tâm trong thời gian tới, lãnh đạo chủ chốt nhấn mạnh, bên cạnh những thời cơ và thuận lợi, chúng ta đang và sẽ phải đối diện với rất nhiều khó khăn thách thức.
Vì vậy, yêu cầu rất quan trọng là cần phải tiếp tục phát huy hơn nữa tinh thần đoàn kết thống nhất trong toàn Đảng, toàn dân và toàn quân, mà trước hết là trong Ban Chấp hành Trung ương Đảng, lãnh đạo chủ chốt, Bộ Chính trị, Ban Bí thư phải thật sự đoàn kết, thực sự gương mẫu, toàn tâm toàn ý vì sự nghiệp chung.

Thúc đẩy mạnh mẽ tăng trưởng kinh tế gắn với củng cố giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát, bảo đảm các cân đối lớn của nền kinh tế, tập trung tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh, bảo đảm vững chắc quốc phòng và an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, triển khai có hiệu quả công tác đối ngoại, tăng cường quan hệ với các nước, các đối tác quan trọng.
Ưu tiên thúc đẩy và tổ chức chu đáo các sự kiện đối ngoại trong và ngoài nước, giữ vững môi trường hòa bình ổn định để phát triển đất nước, làm tốt công tác cán bộ, bảo vệ chính trị nội bộ, tiếp tục làm tốt công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực, góp phần củng cố tăng cường niềm tin của nhân dân đối với Đảng, Nhà nước và chế độ.